Hôm nay là ngày đầu tiên của kỳ nghỉ Tết Dương lịch 2019.
Trong sáng nay, lượng người đổ về các bến xe rời thủ đô để về quê nghỉ Tết Dương lịch rất đông.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại một số bến xe khách.
Sáng sớm nay, rất nhiều người dân đã đổ về các bến xe Giáp Bát, Nước Ngầm, Mỹ Đình để rời thủ đô.
Theo ghi nhận, lượng hành khách trong sáng nay còn rất đông, hầu hết là công nhân viên chức, người lao động.
Tuy nhiên, người dân cũng không gặp nhiều khó khăn trong việc mua vé.
Được biết, giá vé cũng không tăng so với ngày bình thường. Hình như là tôi thấy cái đợt ngày lễ này có vẻ là tốt nhất so với các ngày lễ khác. Cái giá vé thì vẫn giữ như vậy và có vẻ như cam kết nhà xe là khá tốt. Tôi thấy tôi thật sự năm nay là tôi thấy cái chỗ này là tiến bộ hơn hẳn so với lại các dịp lễ Tết khác.
Mặc dù lượng hành khách đổ về các bến xe khá lớn.
Tuy nhiên các bến xe vẫn bảo đảm số lượng xe đầy đủ để phục vụ hành khách.
Đồng thời có những phương án bảo đảm an toàn an ninh trật tự.
Tôi đã phối hợp cùng với đơn vị vận tải dự kiến xe tăng cường trên tuyến.
Cũng như là có những cái xe để phục vụ chở hết khách trong cái dịp đi lại của bà con trong dịp Tết Dương lịch.
Tại cổng các bến xe, lực lượng chức năng kết hợp.
Với lực lượng bảo vệ luôn túc trực và thực hiện nhiệm vụ của mình.
Nên cũng hạn chế được tình trạng ùn ứ ách tắc.
Bảo đảm cho các xe ra vào bến được nhanh chóng thuận tiện.